Tại Hà Nội, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản đã có buổi tiếp đoàn nghị sĩ Nhật Bản do ngài Fukui Teru.
Bộ trưởng phụ trách chính sách biển, Văn phòng Nội các Nhật Bản, kiêm Chánh Văn phòng Liên minh Nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt.
Làm trưởng đoàn đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đánh giá cao chuyến thăm và làm việc của đoàn nghị sĩ Nhật Bản, đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Đây là hoạt động thiết thực triển khai các nội dung hợp tác về chính sách biển giữa hai nước trong khuôn khổ tuyên bố chung Việt Nam Nhật Bản.
Khẳng định Quốc hội Việt Nam đánh giá cao mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình, thịnh vượng ở châu Á giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Đã không ngừng được củng cố, phát triển tốt đẹp thông qua các chuyến thăm cấp cao của lãnh đạo hai nước.
Đề nghị các nghị sĩ Nhật Bản ủng hộ để Việt Nam và Nhật Bản hợp tác hiệu quả trong lĩnh vực đào tạo nguồn nhân lực và cải cách hành chính.
Nhằm triển khai dự án đào tạo bồi dưỡng cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp, nhất là lãnh đạo cấp chiến lược.